Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đang tạm giam đối tượng Trần Ngọc, trú xã Tân Hòa, huyện Tiểu Cần về hành vi giết người. Vào khoảng 19 giờ ngày 3 tháng 12 năm 2015, trên đường đi nhậu về, Trần Ngọc gặp anh Lâm Thương, trú cùng địa phương. Cái giai đoạn mà mình gần hậu là mình với ông đứng đối diện nhau, thì lúc đó mình. Anh Thương rủ Ngọc uống rượu nhưng Ngọc không đồng ý và bỏ về nhà. Trên đường về, Ngọc nhớ lại lúc trước giữa hai người.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn